Bão số 10 là cơn bão mạnh nhất trong vòng một thập kỷ qua, đã gây ra nhiều thiệt hại cho người dân tỉnh Hà Tĩnh.
Vùng tâm bão đi qua là huyện và thị xã Kỳ Anh đã càn quét và cuốn theo nhiều nhà cửa và các công trình phúc lợi.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống của nhân dân.
Sau khi bão tan, nhu cầu về vật liệu xây dựng để người dân Hà Tĩnh gia cố, sửa sang, lợp lại mái nhà là rất lớn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Ngay sau khi bão số 10 đi qua, đã có gần 63 ngôi nhà của người dân ở tỉnh Hà Tĩnh bị tốc mái.
Trong đó nhiều nhất là tại huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh.
Do vậy, nhu cầu một số mặt hàng vật liệu xây dựng như gạch, ngói, ngói úp, ngói proximang.
Để người dân gia cố sửa sang lợp lại mái nhà kiosk là rất lớn.
Tại huyện Kỳ Anh và thị xã Kỳ Anh, ngay sau khi bão tan, tranh thủ thời tiết nắng giáo.
Hàng trăm người dân đã đổ xô đến các đại lý để mua vật liệu về gia cố sửa sang lại nhà cửa sau bão.
Khiến nhiều loại mặt hàng hiện không đủ để phục vụ nhu cầu của người dân. Về để bù lại những chỗ bao bị bóc, bị bóc lợp lại vì là một số bia rô mà chưa lấy nữa, vì bia rô không có, nên là đừng còn lấy khoảng tầm 40-50 viên ngói để về dầm lại, vì trường xã vừa qua là tốc thì toàn bộ hai ba mái.
Trước nhu cầu mua ngói rất lớn của người dân, nhưng hầu hết các chủ đại lý chuyên bán ngói trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Vẫn không có đủ số lượng đáp ứng sức mua của người dân.
Hiện giá bán đối với ngói proximang loại dài 1,5 mét là 43 đồng một viên.
Loại ngói dài 1,8 mét là 54 đồng một viên.
Nhu cầu trước bão thì có thể là một ngày chỉ bán khoảng 50 đến 100 viên.
Nhưng mà giờ thì phải dăm nghìn viên là một ngày.
Sáng như là như tôi thấy ở đây.
nếu có thì có
Nếu mà có.
Thì cỡ khoảng vài ba nghìn thôi, nhưng mà giờ nhà em có 4.000.
nếu có thì bán chứ bây giờ với một năm trăm linh là hết
Trước sự khan hiếm vật liệu xây dựng sau bão, nhất là các loại ngói.
Chính quyền tỉnh Hà Tĩnh cần nhanh chóng có giải pháp kịp thời.
Giúp đỡ nhân dân sớm ổn định cuộc sống.